Theo Hiệp hội Cá tra Việt Nam, tính từ đầu năm đến nay, diện tích nuôi mới cá tra tại các tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long là 2.577 ha, giảm 9% so với cùng kỳ năm ngoái.
Diện tích thu hoạch là 2.736 ha, giảm 0,1% so với cùng kỳ. Năng suất trung bình đạt 313 tấn trên 1 ha, tổng sản lượng trên 865.019 tấn, tăng 12% so với cùng kỳ.
Dẫn đầu về diện tích nuôi mới là Đồng Tháp, Bến Tre, An Giang, Cần Thơ và Vĩnh Long. Có thể nói diện tích cá tra nuôi mới giảm một phần là do giá cá tra nguyên liệu không hấp dẫn người nuôi. Giá cá tra nguyên liệu đang phụ thuộc vào nhiều yếu tố như tình hình xuất khẩu, sản lượng cá tra nuôi và các yếu tố khác. Gần đây giá cá tra có tăng nhưng vẫn chưa bền vững, chủ yếu là do mùa vụ, đồng.
Thời giá cá tra hiện nay vẫn còn ở mức thấp so với thời điểm năm trước. Về tình hình xuất khẩu cá tra, tổng kim ngạch xuất khẩu từ đầu năm đến nay đạt gần 1,15 tỷ đô la Mỹ, tăng 6,6% so với cùng kỳ năm 2000.
Hiện nay cá tra đồng bằng sông Cửu Long đang xuất khẩu đến 133 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Nhất là gần đây thị trường xuất khẩu cà cha sang các nước ASEAN đang có dấu hiệu chững lại, nhưng thị trường Trung Quốc tăng trưởng mạnh.
Cơ hội đẩy mạnh xuất khẩu cá tra sang thị trường Nga trong thời gian tới cũng rất lớn.